Tại Hà Nội đã diễn ra sự kiện ra mắt mạng lưới không gian sáng tạo Việt Nam.
Đây là cột mốc đánh dấu sự ra đời của một tổ chức góp phần tạo ra một hệ sinh thái sáng tạo lành mạnh.
Với slogan "Nền tảng kết nối thúc đẩy".
Thông qua sự kiện nhằm giúp xây dựng hệ sinh thái như vận động chính sách, kêu gọi đầu tư và tài trợ.
Kết nối mạng lưới quốc tế, nâng cao năng lực quản lý và vận hành, quảng bá và kết nối tới công chúng.
Và khách hàng trong khu vực và trên thế giới.
Sáng kiến này nhằm tạo ra một cộng đồng các không gian sáng tạo chung tay thúc đẩy sự phát triển của công nghiệp văn hóa.
Cũng như kinh tế sáng tạo Việt Nam trong bối cảnh toàn cầu.